Chưa đúng quy định. Vì vậy, Kiểm toán Nhà nước kiến nghị tăng thu ngân sách 276 tỷ đồng, giảm số lỗ doanh nghiệp kê khai 556 tỷ đồng. Ngoài ra, cơ quan kiểm toán cho biết có 9 doanh nghiệp không cung cấp đầy đủ hồ sơ tài liệu phục vụ cho công tác đối chiếu thuế vi phạm quy định. Hai doanh nghiệp có hoạt động mua bán xăng dầu nhưng không có giấy phép kinh doanh. Đối với rà soát hồ sơ kê khai giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp, Kiểm toán Nhà nước cho biết có 352 doanh nghiệp kê khai không đúng đối tượng được giảm theo quy định, số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp bổ sung là 7,7 tỷ đồng.
Về quản lý tiền thuê đất, tiền sử dụng đất, Kiểm toán nhà nước cho biết còn tình trạng các khu đất đang được các tổ chức sử dụng nhưng chưa xác định nghĩa vụ tài chính do các sở ngành chưa xác định giá đất.
Các khu đất chưa có quyết định giao đất, hợp đồng thuê đất hoặc hết hạn hợp đồng thuê đất đang tạm xác định nghĩa vụ tài chính theo bảng giá đất hàng năm.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, bất chấp việc kinh tế thế giới vẫn gặp nhiều bất ổn và khó khăn, lượng kiều hối đổ về thành phố năm 2022 vẫn tăng cao, dự báo đạt khoảng 6,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, tốc độ tăng trưởng của lượng kiều hối về Thành phố Hồ Chí Minh năm nay tuy thấp hơn cùng kỳ nhưng vẫn là ở mức tốt trong bối cảnh khó khăn của kinh tế thế giới và diễn biến phức tạp về chính trị tại một số khu vực.
Dự báo trong tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán này, lượng kiều hối chuyển về sẽ tăng lên theo quy luật của hàng năm.
Từ nhiều năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh luôn là địa phương dẫn đầu cả nước về lượng kiều hối chuyển về và chiếm khoảng 40 đến 50% lượng kiều hối của cả nước.
Chẳng hạn như năm 2021, lượng kiều hối về Thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng 6,5 đến 6,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi lượng kiều hối cả nước đạt khoảng 12,5 tỷ đô la Mỹ. Lượng kiều hối đổ về nhiều cộng với tỷ giá bất căng nên những ngày gần đây giá đô la Mỹ liên tục đi xuống và duy trì ở mức thấp.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Các vườn cây kiển tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay đã nhập rất nhiều bưởi diễn để đáp ứng nhu cầu chơi Tết sớm của người dân.
Cây năm nay được đánh giá đẹp hơn mọi năm, đã có gốc bưởi rao giá là 75 triệu đồng.
Những ngày qua.
Một đoạn đường Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh được nhuộm vàng bởi những cây bưởi diễn nặng triệu quả vàng óng được các nhà vườn nhập về để phục vụ thị trường hoa Tết.
Theo ghi nhận, dọc tuyến đường Mai Chí Thọ có gần chục điểm bán bưởi diễn.
Các nhà vườn bày những chậu bưởi diễn trĩu quả ra tận lề đường để dễ đập vào mắt người đi đường.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh khi đi qua tuyến đường này đều cảm nhận được không khí Tết đang cận kề.
Theo đánh giá của nhà vườn, năm nay bưởi Diễn đẹp hơn và dự đoán thị trường Thành phố Hồ Chí Minh sẽ sôi động.
Hiện nhà vườn đã có khoảng 30% khách đặt bưởi diễn để chơi Tết.
Giá chậu cây bưởi diễn bán ra tại đây dao động từ 6,5 đến 75 triệu đồng một cây.
đáng chú ý cây bữa diễn có giá bảy mươi năm triệu đồng có diện tích gốc chậu khoảng một năm m hai cao bốn năm m và nặng tới khoảng sáu trăm linh kg

Đề xuất tp Hcm thí điểm thu thuế bổ sung với quyền sử dụng đất và quyền sở hữu tài sản trên đất của bất động sản thứ hai trở lên.
Với mục đích tăng nguồn thu ổn định, hạn chế tình trạng đầu cơ và bỏ hoang nhà đất tại các dự án bất động sản hiện nay.
Đồng thời làm cơ sở để xây dựng chính sách chung về sau.
Tuy nhiên, liệu đề xuất này có thực sự mang lại hiệu quả trong bối cảnh thị trường nhà đất đang kém thanh khoản và gặp khó khăn hay không còn là câu hỏi lớn.